Nằm giữa trung tâm của Tây Nguyên và là nơi tập trung sinh sống của 47 dân tộc anh em.
Đắk Lắk với nhiều tiềm năng lợi thế để phát triển du lịch.
Trong những năm qua, địa phương đã định hướng phát triển du lịch gắn với cộng đồng các dân tộc.
Từ đó thông qua du lịch đã thay đổi diện mạo các buôn làng, góp phần tạo sinh kế cho người dân địa phương.
Hồ Lắc, hồ nước ngọt tự nhiên lớn thứ hai của cả nước.
Một điểm đến du lịch sinh thái nổi tiếng của tỉnh Đắk Lắk.
Nơi đây ngoài là buôn làng người Mơ Nông với những ngôi nhà dài đặc sắc.
Còn là nơi du khách có thể cưỡi voi dạo quanh hồ Lắk và trải nghiệm nhịp điệu cồng chiêng.
Di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO công nhận của núi rừng Tây Nguyên.
Còn tại khu du lịch sinh thái Cô Tam, một trong những điểm đến du lịch ẩm thực núi rừng nổi tiếng ở Đắk Lắk.
Cũng tương tự như khu du lịch Hồ Lắk, đơn vị kinh doanh vẫn chủ động sử dụng đến 90% nhân lực là nguồn lực địa phương.
Với mục đích vừa tạo công ăn việc làm, vừa không làm mất đi nét văn hóa bản địa.
Trong quá trình của cái dự án này đều phải ưu tiên cho người tại chỗ.
Vì tôi cho rằng là người tại chỗ là cái bản chất người ta hiền lành, thật thà, chất phác.
Và người ta là cái bảo vệ môi trường cũng như là bản sắc văn hóa của họ cũng rất là phong phú và đa dạng.
Vậy nên là muốn làm du lịch cũng phải giữ gìn cái bản sắc của họ.
Thì muốn giữ của họ thì phải người của họ thì giữ gìn.
Thì nó mới bền vững và nó mới có ý nghĩa.
Với nhiều thắng cảnh đẹp và các sản phẩm du lịch hấp dẫn, ngành du lịch Đắk Lắk.
Đã đạt được nhiều ấn tượng trong thu hút du khách.
Theo thống kê, trong năm 2016, địa phương đón gần 600.000 lượt du khách.
Tăng gấp hơn hai lần so với trước đó 5 năm.
Để thực hiện được cái vấn đề này thì trước hết là chúng tôi cũng phải là tập trung tuyên truyền.
Để cho người dân hiểu được về cách làm du lịch.
Để tự giác làm du lịch.
Cùng với hiệp hội du lịch khuyến khích các cái lữ hành để mà giúp cho những cái người mà có cái tham gia.
Trong cái du lịch cộng đồng đó thì về mặt chuyên môn.
Sẽ hướng dẫn người ta làm thế nào, nơi ăn nghỉ như thế nào, nơi vệ sinh như thế nào.
Với những tiềm năng và thế mạnh, tỉnh Đắk Lắk đang quy hoạch phát triển ngành du lịch.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn với mục tiêu đón 1,1 triệu lượt khách đến năm 2020.
Trong đó là tập trung xây dựng mô hình du lịch cộng đồng gắn với việc bảo tồn.
Và phát triển các giá.
Trị văn hóa thiết thực tại các buôn của đồng bào nơi đây.